Thưa quý vị, sáng nay tại nhà Quốc hội tiếp tục chương trình phiên họp thứ 29 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Theo Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải, công tác tiếp thu, giải trình, chỉnh lý có sự vào cuộc của tất cả các cơ quan.
Hết sức khẩn trương, hiệu quả. Về phía Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội, các phó Chủ tịch Quốc hội dành nhiều ưu tiên cho công tác hoàn thiện dự thảo luật.
Chỉ đạo sát sao, thường xuyên, liên tục cả về nội dung và quy trình tổ chức. Dự thảo luật sau khi được tiếp thu chỉnh lý gồm 16 chương và 260 điều.
So với dự thảo luật trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp giữa hai đợt của kỳ họp thứ 6, dự thảo luật đã bỏ 5 điều, hoàn thiện chỉnh lý, sửa đổi 250 điều.
Tại phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh đã trình bày báo cáo tóm tắt một số vấn đề lớn.
Tiếp thu, giải trình, chỉnh lý dự thảo luật gồm các nội dung thống nhất, một số nội dung xin ý kiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Một số nội dung cụ thể tiếp thu, giải trình ý kiến của Thường trực Hội đồng Dân tộc và các ủy ban của Quốc hội.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật các tổ chức tín dụng sửa đổi và tiến hành bế mạc phiên họp thứ hai.
Chỉ đạo tại cuộc họp ban soạn thảo, tổ biên tập dự án luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng ban soạn thảo nhấn mạnh.
Nội dung dự thảo luật phải kế thừa những ưu điểm và khắc phục những bất cập hạn chế của luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ năm 2000.
Đồng thời phải đáp ứng công tác quản lý nhà nước, phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm và cải cách hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi cho cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và người dân đối với những vấn đề liên quan.
Cuộc họp vừa diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Qua thảo luận làm rõ một số khái niệm, nội dung liên quan trong dự thảo luật.
Đại diện các bộ ngành dự cuộc họp đều cơ bản đồng tình với việc cấp thiết sửa đổi luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Nhằm tăng cường hiệu lực quản lý nhà nước, đáp ứng được yêu cầu của công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Mục tiêu quan trọng nhất là bảo đảm cuộc sống bình yên của nhân dân.
Nhấn mạnh dự án luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ sửa đổi đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Bổ sung vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2024.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ban soạn thảo, tổ biên tập bám sát và thể chế hóa đầy đủ đường lối, chủ trương chính sách của Đảng.
Trong quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Dự thảo luật phải thống nhất với các văn bản pháp luật khác có liên quan, phù hợp với điều ước quốc tế mà Việt Nam đã tham gia.
Luật quản lý vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ sửa đổi là cái đạo luật rất quan trọng.
Để đảm bảo thực thi hiến pháp năm 2013 và tạo cơ sở pháp lý cho các lực lượng chức năng.
Thực hiện công tác quản lý nhà nước, phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đất nước và cái cuộc sống bình yên của người dân.
Không bị ai bị đe dọa bởi bất cứ một cái điều gì.
Không bị đe dọa tinh thần, không bị đe dọa về sức mạnh, về vũ khí, về.
Đấy để đe dọa thì tôi cho rằng cái đó là cái rất quan trọng.
Để nội dung văn bản luật đầy đủ, sát thực tiễn, có tính khả thi cao.
Ngoài sự tham gia ý kiến của các bộ ban ngành có liên quan.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ban soạn thảo, tổ biên tập lấy ý kiến các cơ quan quản lý.
Nhà khoa học, chuyên gia và người dân khẩn trương hoàn thiện hồ sơ dự án luật.
Bảo đảm tiến độ để trình Quốc hội cho ý kiến và xem xét thông qua.
Tại kỳ họp thứ 7 tháng 5 năm 2024.
Vào sáng nay, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác.
Công an năm 2023, triển khai nhiệm vụ năm 2024.
Tới dự và chỉ đạo hội nghị có Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự hội nghị còn có đồng chí Hoàng Trung Dũng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hà Tĩnh. Năm.
Năm 2023, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khám phá 497 vụ, 967 vụ phạm tội hình sự.
Triển khai thực hiện hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Trở thành địa phương đứng thứ hai toàn quốc trong việc cấp căn cước công dân gắn chip.
Cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Và là một trong bốn đơn vị đầu tiên của cả nước hoàn thành chỉ tiêu cấp tài khoản.
Định danh điện tử theo kế hoạch của Bộ Công an.
Triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 nqtvk.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Xây dựng cơ cấu tổ chức bên trong của Công an tỉnh Hà Tĩnh tinh, gọn, mạnh.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đề nghị.
Trong thời gian tới, Công an Hà Tĩnh cần tập trung xây dựng lực lượng trong sạch.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, thực hiện nghiêm túc nghị quyết 12.
Đồng thời đảm bảo trụ sở làm việc, trang thiết bị, phương tiện.
Để lực lượng công an xã yên tâm công tác.
Bên cạnh đó, cần chú trọng đảm bảo tốt nhất an ninh quốc gia trong mọi tình huống.
Thực hiện có hiệu quả công tác đấu tranh kéo giảm tội phạm với các giải pháp bền vững.
Làm tốt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Chú trọng công tác nghiệp vụ cơ bản, chú trọng công tác dân vận.
Và phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Năm 2023, Công an Hà Tĩnh được Bộ Công an tặng cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua.
Nhiều cá nhân, tập thể cũng được huân chương chiến công, bằng khen, giấy khen.
Chiều nay, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2024 của Cục Y tế.
Năm 2023, Cục Y tế đã tập trung lực lượng, chỉ đạo triển khai đồng bộ các biện pháp.
Trọng tâm là tập trung.
Khẩn trương thực hiện các ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Về tháo gỡ khó khăn vướng mắc đối với hệ lực lượng.
Vai trò trong quản lý nhà nước về y tế và bảo vệ môi trường của Cục Y tế tiếp tục được nâng cao, tăng cường.
Việc triển khai đề án tổng thể phát triển mạng lưới y tế công an nhân dân đến năm 2030.
Tiếp tục đạt được những kết quả nhất định.
Giải quyết từng bước những vướng mắc trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh của các bệnh viện, bệnh xá Công an Nhân dân.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân các nguồn kinh phí được giao, đặc biệt là nguồn vốn đầu tư công.
Nhấn mạnh nhiệm vụ công tác y tế thời gian tới còn rất nặng nề, khó khăn.
Trung tướng Lê Văn Tuyến yêu cầu Cục Y tế tăng cường công tác đào tạo, đào tạo lại, bồi dưỡng.
Nâng cao năng lực chuyên môn cho cán bộ y tế, đẩy mạnh hợp tác chuyển giao công nghệ, kỹ thuật.
Y học hiện đại, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác khám chữa bệnh, triển khai khám.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế sử dụng căn cước công dân gắn chip hoặc tài khoản định danh điện tử.
Sử dụng sổ sức khỏe điện tử trong các cơ sở y tế công an nhân dân. Tiếp tục nghiên cứu, tham mưu.
Hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, tạo hành lang pháp lý, nâng cao năng lực quản lý nhà nước.
Đối với ngành y tế công an. Tại hội nghị, Trung tướng Lê Văn Tuyến cũng đã trao bằng khen của Bộ Công an.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác năm 2023.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai nhiệm vụ năm 2024 của Cục Kế hoạch và Tài chính diễn ra ngày hôm nay.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh việc tiếp tục thống nhất quản lý công tác tài chính.
Điều hành ngân sách trong Công an Nhân dân.
Phù hợp, hiệu quả, đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác chiến đấu của công an các đơn vị địa phương.
Năm 2023, Cục Kế hoạch và Tài chính đã chủ động tham mưu lãnh đạo bộ ban hành nhiều văn bản quy phạm pháp luật.
Các quy định hướng dẫn, thống nhất quản lý công tác tài chính điều hành ngân sách trong Công an Nhân dân.
Tham mưu đảm bảo nguồn lực thực hiện các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm đột phá năm 2025.
Các dự án trọng điểm của Chính phủ và của Bộ Công an, đảm bảo tiến độ xây dựng các đề án được giao.
Tích cực đôn đốc tiến độ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công.
Triển khai hiệu quả các chương trình kế hoạch kiểm tra, giám sát, kiểm toán nội bộ chặt chẽ, đúng quy định pháp luật.
Đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác chiến đấu của công an các đơn vị địa phương.
Ghi nhận những kết quả Cục Kế hoạch và Tài chính đã đạt được trong năm 2000.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng đã chỉ đạo các nhiệm vụ trọng tâm cần tập trung triển khai trong năm 2024.
Trong đó, đặc biệt nhấn mạnh việc quán triệt cụ thể hóa nghị quyết số 19, chỉ thị số 09 của Bộ Công an.
Ba mục tiêu, ba giải pháp đột phá, trong đó ưu tiên đầu tư hiện đại hóa cơ sở vật chất cho lực lượng công an nhân dân.
Quá trình thực hiện, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu phân công, phân cấp rõ người, rõ trách nhiệm, rõ thời gian.
Rõ kế hoạch đối với nhiệm vụ được phân công, tiếp tục hoàn thiện hệ thống hành lang pháp lý trong lĩnh vực kế hoạch tài chính.
Tài sản công, trọng tâm là những thông tư trong chương trình năm 2023 và hệ thống tiêu chuẩn định mức đầu tư trang bị.
Đảm bảo hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ. Tập trung đôn đốc hướng dẫn công an các đơn vị địa phương đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Các nguồn kinh phí, tham mưu giúp bộ thẩm định các đề án, dự án, các nguồn kinh phí của công an các đơn vị địa phương đảm bảo tiết kiệm, hiệu quả.
Tránh trùng dẫm, xác định đây là nhiệm vụ quan trọng, tăng cường kiểm tra kiểm toán nội bộ công tác quản lý tài chính, tài sản công, đầu tư.
Nhất là kiểm toán nội bộ đối với các dự án công trình trọng điểm.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến trao cờ thi đua của Bộ Công an tặng tập thể có thành tích xuất sắc.
Chiều nay, Công an tỉnh Nam Định tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2023, triển khai công tác năm 2024.
Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Năm 2023, Công an tỉnh Nam Định đã thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, kéo giảm 12% số tội phạm về trật tự xã hội so với cùng kỳ.
Tỷ lệ điều tra án đạt 96,9%, trong đó án đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Đã triệt xóa 11 đường dây, bắt giữ hơn 1.000 vụ tàng trữ vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm về quản lý kinh tế, tham nhũng chức vụ, tội phạm về môi trường, tội phạm truy nã.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự đạt được nhiều dấu ấn nổi bật, đặc biệt là trong thực hiện đề án 06 của chính phủ, góp phần quan trọng trong công cuộc chuyển đổi số tại địa phương.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm năm 2024, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Công an tỉnh Nam Định chủ động nắm, phân tích, dự báo, đánh giá đúng tình hình, kịp thời tham mưu và tổ chức thực hiện các mặt công tác công an nhằm tiếp tục giữ vững an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị. Trước hết.
Lực lượng công an toàn tỉnh cần tập trung triển khai các phương án, kế hoạch đảm bảo tốt an ninh trật tự cho nhân dân vui Tết đón xuân Giáp Thìn năm 2024.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã trao tặng huân chương chiến công hạng nhì, hạng ba cho một tập thể và một cá nhân, trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho một tập thể và 4 cá nhân, trao danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng và bằng khen của Bộ Công an cho các tập thể cá nhân Công an tỉnh Nam Định có thành tích xuất sắc.

Bộ về việc phê duyệt chủ trương đầu tư các dự án quan trọng, đẩy mạnh hợp tác quốc tế, liên kết phát triển sản phẩm công nghiệp an ninh lưỡng dụng, một số doanh nghiệp đạt doanh thu vượt chỉ tiêu trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Trên cơ sở đó, năm 2024, Cục Công nghiệp An ninh đã xây dựng chương trình chỉ tiêu công tác, tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tập trung phối hợp đảm bảo tiến độ xây dựng dự án luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp.
Đồng thời, quyết liệt triển khai các dự án theo quyết định 14 của Thủ tướng Chính phủ, hoàn thành phương án tái cơ cấu các doanh nghiệp, đảm bảo chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ, công nhân viên và người lao động.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, được sự đồng ý của lãnh đạo Bộ Công an, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức khai giảng lớp tập huấn đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ, vận hành quản trị, khai thác hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân cho cán bộ Bộ Công an Lào. Lớp.

Chuyên sâu giúp các học viên là cán bộ công an của Lào thành thạo các kỹ năng sử dụng, vận hành, quản trị, khai thác hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và sản xuất cấp căn cước công dân.
Chương trình lớp tập huấn bao gồm 10 chuyên đề với 450 tiết học, trong đó ưu tiên nhiều thời gian cho các bước thực hành trên máy nhằm giúp học viên nhanh chóng tiếp cận và thành thạo các kỹ năng sử dụng, vận hành, quản trị, khai thác hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và sản xuất cấp căn cước công dân.
Qua đó trở thành các chuyên gia đáp ứng yêu cầu công tác của Bộ Công an Lào trong triển khai xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân tại nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào trong thời gian tới.
Thưa quý vị, nhằm làm tốt công tác tái hòa nhập cộng đồng trên địa bàn, thời gian qua Công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện Nam Sách triển khai xây dựng 6 mô hình tái hòa nhập cộng đồng.
Từ khi đi vào hoạt động đến nay, nhiều mô hình đã phát huy hiệu quả, giúp lực lượng công an và chính quyền địa phương quản lý tốt các trường hợp chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương, đồng thời cũng giúp đỡ tạo điều kiện cho những trường hợp này gặp thuận lợi trong việc tái hòa nhập cộng đồng, có cuộc sống ổn định, tránh được nguy cơ tái phạm tội.

từ khi đi vào hoạt động đến nay nhiều mô hình đã phát huy hiệu quả giúp đỡ tạo điều kiện cho những trường hợp này gặp thuận lợi trong việc tái hoài nhập cộng đồng đồng thời cũng giúp đỡ tạo điều kiện cho những trường hợp này gặp thuận lợi trong việc tái hoài nhập cộng đồng
Lực lượng công an là cũng đã hỗ trợ tạo điều kiện giúp đỡ tôi để tôi có được cái công việc làm ổn định và cái mức thu nhập cũng tốt.
Thời gian qua, trên địa bàn huyện Nam Sách, nhiều mô hình được triển khai xây dựng, áp dụng tại các địa phương như mô hình 4 cộng về công tác quản lý, giám sát giáo dục đối với người chấp hành xong án phạt tù về địa phương, mô hình hội cựu chiến binh.
Mô hình mặt trận Tổ quốc tham gia công tác quản lý, giám sát giáo dục đối với người chấp hành xong án phạt tù về địa phương. Mô hình doanh nghiệp với công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Hiện tại, ngoài việc quan tâm, hỗ trợ, tạo điều kiện giúp người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương trong việc tìm kiếm việc làm, Công an huyện Nam Sách cũng cùng với các ban ngành đoàn thể của các địa phương rà soát.
Lập danh sách các trường hợp có nguyện vọng chính đáng, đáp ứng yêu cầu cho vay vốn để hoạt động sản xuất kinh doanh, để đề xuất Ngân hàng Chính sách Xã hội lập hồ sơ giải ngân cho vay vốn theo đúng tinh thần của quyết định Thủ tướng Chính phủ về tín dụng đối với người chấp hành xong án phạt tù.
Chúng tôi sẽ tập trung để rà soát, phối hợp với lại ngân hàng chính sách để giao nhiệm vụ cho công an các xã thị trấn, tham mưu cho Ủy ban nhân dân các xã để làm sao rà soát sàng lọc.